Đến năm 2025, 100% các xã phường tại Đà Nẵng phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại hộ gia đình.
Đây là một trong những nội dung quan trọng trong kế hoạch của Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành mới đây.
Nhằm nâng cao chất lượng công tác thu gom, vận chuyển, tái sử dụng, tái chế, xử lý chất thải rắn trong sinh hoạt.
Cụ thể, việc triển khai phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại nguồn.
Kế hoạch đặt mục tiêu đến năm 2025, tất cả các phường xã tổ chức phân loại chất thải rắn sinh hoạt tại hộ gia đình. 100%
Khu công nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ, cơ quan tổ chức thực hiện phân loại rác thải tại nguồn.
Công tác thu gom vận chuyển chất thải rắn sinh hoạt đạt mục tiêu 95% tổng lượng chất thải rắn sinh hoạt phát sinh được thu gom và xử lý.
Bảo đảm tất cả các khu dân cư, khu đô thị có điểm tập kết, trạm trung chuyển được quy hoạch đáp ứng yêu cầu kỹ thuật.
Đối với công tác xử lý chất thải rắn sinh hoạt, phần đầu đến năm 2020, dừng hoạt động chôn lấp chất thải rắn sinh hoạt không bảo đảm vệ sinh tại bãi chôn lấp.
Dự kiến tổng kinh phí các dự án đầu tư hơn 8.500 tỷ đồng.